Thưa quý vị, Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn vừa khen thưởng một nhân viên gác chắn khi đã kịp thời cứu một người lao vào đoàn tàu đang chạy qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lãnh đạo Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn cho biết vừa có quyết định khen thưởng một công nhân gác chắn vì hành động cứu người lao vào đoàn tàu ở Đồng Nai.
Cụ thể, theo đoạn camera được ghi lại vào đêm ngày 7 tháng 4, khi đoàn tàu chở hàng Bắc Nam đang di chuyển qua địa bàn huyện Trảng Bom với tốc độ 80 km/h.
Dù chắn đã đóng nhưng bất ngờ một người đàn ông băng qua hàng rào muốn lao vào đoàn tàu. Phát hiện tình huống nguy hiểm, anh Trịnh Dũng, nhân viên gác chắn thuộc đội đường sắt Biên Hòa đã nhanh trí lao ra giữ người đàn ông vào vị trí an toàn. Hành động cứu người của anh Dũng chỉ diễn ra trong 4 giây.
Nhằm tiếp tục xây dựng hình ảnh Việt Nam uy tín về hàng hóa và dịch vụ chất lượng, thúc đẩy phát triển ngoại thương, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Ngày hôm nay, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ khai mạc Tuần lễ Thương hiệu Quốc gia 2024 và Diễn đàn Quốc tế Thương hiệu Quốc gia Việt Nam 2024.
Giá trị thương hiệu quốc gia Việt Nam năm 2023 đạt 498,13 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,6% so với năm 2022, xếp thứ 33 trong top 121 thương hiệu quốc gia mạnh trên thế giới được xếp hạng.
Trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam vẫn còn đối mặt với nhiều vấn đề như xuất khẩu chưa bền vững, chuyển dịch.
Cơ cấu xuất khẩu chưa rõ rệt, giá trị gia tăng trong sản phẩm còn chưa cao.
Để xây dựng và phát triển thương hiệu một cách hiệu quả thì cần tìm ra những giá trị cốt lõi và nổi bật, thương hiệu phải gắn với sự khác biệt.
Ba giá trị cốt lõi được nhấn mạnh đó là chất lượng, đổi mới sáng tạo và năng lực lãnh đạo.
Ngày sau lễ khai mạc Tuần lễ Thương hiệu Quốc gia Việt Nam 2024 đã diễn ra Diễn đàn Quốc tế Thương hiệu Quốc gia Việt Nam với chủ đề Nâng tầm những giá trị cốt lõi.
Tuần lễ thương hiệu quốc gia Việt Nam diễn ra từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 4.
Ngày hôm nay, thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh vừa có văn bản chấp thuận khu vực lưu chứa vật chất nạo vét khu nước trước bến phục vụ dự án mở rộng.
Nâng cấp bến cảng Chu Lai thuộc khu bến Tam Hiệp, huyện Núi Thành nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Nam và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Cảng biển Quốc tế Chu Lai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư phát triển hạ tầng khu công nghiệp và đô thị Chu Lai, Trường Hải.
Triển khai thực hiện đầy đủ các hồ sơ thủ tục về đầu tư, đất đai, môi trường, xây dựng, tài nguyên.
Theo đúng quy định trước khi triển khai thi công và lưu chứa vật chất nạo vét.
Trong đó lưu ý bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường.
Đồng thời có phương án bảo quản, quản lý khối lượng và báo cáo cấp thẩm quyền về phương án xử lý khối lượng vật chất nạo vét.
Ban quản lý các khu kinh tế và khu công nghiệp, Sở Tài nguyên và Môi trường huyện Núi Thành và các sở ngành đơn vị liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, có trách nhiệm phối hợp, theo dõi, hướng dẫn hai công ty trên thực hiện đầy đủ các hồ sơ.
Thủ tục theo đúng quy định và kiểm tra giám sát trong quá trình triển khai thực hiện dự án.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã phối hợp tổ chức họp báo công bố chương trình kích cầu thu hút khách du lịch năm 2024 với chủ đề Quảng Nam, miền xanh di sản.
Chương trình diễn ra từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2024, gồm hai giai đoạn. Giai đoạn 1, Quảng Nam, cảm xúc mùa hè, từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Và giai đoạn 2, Mùa vàng xứ Quảng từ tháng 9 đến hết tháng 11 năm 2024 với nhiều gói sản phẩm du lịch đặc sắc tại các điểm nổi tiếng như phố cổ Hội.
An, khu đền tháp Mỹ Sơn, khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, rừng dừa Bảy Mẫu, rừng di sản Pơ Mu, khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang.
Ngoài ra, rất nhiều điểm đến độc đáo sẽ được đưa vào chương trình như khám phá những cung đường uốn lượn qua những bản làng bình yên của người dân tộc Cơ Tu.
Ca Dong hay chinh phục những đỉnh núi hùng vĩ như đỉnh Quế, Tây Giang.
Ngoài ra, Mùa vàng xứ Quảng là chương trình nhằm thu hút khách du lịch từ tháng 9 đến tháng 11 với các sản phẩm như phố cổ Diêu Phong, hương vị đồng quê, Hội An mùa nước nổi, lễ hội mừng lúa mới, trại sáng tác nghệ thuật đất nung.
Chương trình kích cầu thu hút khách du lịch 2024 Quảng Nam, miền xanh di sản hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị, mới mẻ cho du khách.
Thông qua đó góp phần quảng bá thương hiệu và khai thác hiệu quả các thị trường khách đến Quảng Nam.
Với chủ đề Hành trình nhân đạo trao nhận yêu thương, hôm nay Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ phát động tháng nhân đạo năm 2000.
Gắn với kỷ niệm 161 năm phong trào chữ thập đỏ trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 70 năm ngày giải phóng thủ đô.
Tháng nhân đạo năm 2024 cũng là tháng cao điểm để các cấp hội trên địa bàn thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai vận động nguồn lực.
Xây dựng quỹ nhằm hỗ trợ các đối tượng dễ bị tổn thương trong cộng đồng, góp phần xây dựng cộng đồng nhân ái.
Tại lễ phát động, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã tiếp nhận đăng ký hưởng ứng từ các cơ sở hội, các đơn vị tổ chức.
Các nhà hảo tâm trong cộng đồng đạt trên 14,7 tỷ đồng, đồng thời trao tặng 10 sổ tiết kiệm, mỗi sổ trị giá 5 triệu đồng và trao tặng 20 chiếc xe đạp tới các em học sinh.
Hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Ứng Hòa, tổng trị giá trao tặng 80 triệu đồng.
Ngay sau lễ phát động, một chuỗi các hoạt động hưởng ứng cũng đã được đồng loạt tổ chức như ra quân tổng vệ sinh môi trường, trao tặng xe buýt điện cho bệnh viện.
Khám cấp thuốc miễn phí cho 100 lượt người có hoàn cảnh khó khăn, trao tặng thực phẩm cho bệnh nhi và các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, ra mắt mô hình cụm dân cư nhân ái, gian.